Sáng ngày 26 tháng 10, Phòng Công nghiệp và Thương mại Đức tại Việt Nam phối hợp với Bundesliga tổ chức cuộc thi đá penalty lần đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh với tên gọi Đấu trường Penalty Bundesliga.
Cuộc thi khuyến khích sự tham dự của mọi công dân Việt Nam trên 18 tuổi và phần thưởng dành cho đội chiến thắng là một chuyến du lịch miễn phí sang Đức để xem trực tiếp một trận đấu bóng đá trong khuôn khổ giải đấu Bundesliga.
Ban tổ chức mong muốn thông qua cuộc thi, người hâm mộ Việt Nam sẽ được trải nghiệm về một bóng đá đỉnh cao của Đức với khẩu hiệu Football as it's meant to be, bóng đá với giá trị đích thực của nó.
Một cụm từ đơn giản để lột tả những phẩm chất độc đáo của bóng đá Đức như tốc độ cao, hiện đại, sự hâm mộ cuồng nhiệt và văn minh của những cổ động viên và những sân vận động chật cứng người hâm mộ.